Liên quan đến vụ dùng súng tấn công trụ sở công an xã ở Đắk Lắk.
Chiều qua, ngày 11 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Tính đến 16 h 30 cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ 16 đối tượng có liên quan đến vụ việc.
Xảy ra tại huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Đồng thời lực lượng chức năng đã giải thoát.
Hai công dân bị bắt làm con tin, công dân thứ ba tự giải thoát.
Trước đó sáng sớm cùng ngày tại địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ việc.
Một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở công an xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tun, làm một số đồng chí công an xã.
Cán bộ xã hy sinh và người dân tử vong và bị thương, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk.
Các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên.
Hiện các đơn vị chức năng đang quyết liệt truy bắt.
Số đối tượng còn lại, Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn lân cận bình tĩnh.
Không hoang mang, thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông, cần kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để đảm bảo thông tin đúng sự thật.
Vâng, và ngay trong chiều ngày hôm qua ngày 11 tháng 6, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định truy thăng cấp bậc hàm đối với 4 cán bộ chiến sĩ công an xã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Công an quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Hoàng Trung.
Sinh năm 1981, quê quán Nghi Lộc, Nghệ An, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Nguyễn Đăng Nhân, sinh năm 1994, quê quán Yên Thành, Nghệ An, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Trần Quốc Thắng, sinh năm 1989, quê quán Thạch Hà, Hà Tĩnh, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Hà Tuấn Anh, sinh năm 1991, quê quán Triệu Sơn, Thanh Hóa, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đồng thời, ngay trong chiều ngày hôm qua, Bộ trưởng Tô Lâm, Chủ tịch Hội đồng Quản lý Quỹ Nghĩa tình Đồng đội Công an Nhân dân cũng đã ký quyết định hỗ trợ 100 triệu đồng một gia đình đối với gia đình 4 đồng chí thuộc Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Hỗ trợ 50 triệu đồng một đồng chí đối với hai đồng chí cán bộ công an huyện Chư Quynh bị thương trong khi thực hiện nhiệm vụ là Thượng úy Đàm Đình Bốp, sinh năm 1993, Phó trưởng Công an xã Ea Cơ Tu và Đại úy Lê Kiên Cường, sinh năm 1988, cán bộ Công an xã Ea Cơ Tu.
Xin được tiếp tục với thông tin khác.
Thưa quý vị, sáng qua ngày 11 tháng 6, tại tỉnh Khánh Hòa, Công an thành phố Nha Trang, Công an phường Vĩnh Hòa đã phối hợp.
Với Đoàn Thanh niên phường Vĩnh Hòa, trường Đại học Thông tin Liên lạc tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn cài đặt ứng dụng tài khoản định danh điện tử VNeID cho gần 700 giáo dân trên địa bàn phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Tại giáo xứ Ba Làng, tổ công tác đã tuyên truyền hướng dẫn một số nội dung về các tiện ích, tầm quan trọng, ý nghĩa, lợi ích và những giá trị thiết thực mà ứng dụng VNeID mang lại như tích hợp, sử dụng tài khoản định danh điện tử thay thế các giấy tờ tùy thân, cắt giảm giấy tờ, thủ tục, chi phí cho công dân khi sử dụng tài khoản định danh điện tử, thực hiện các dịch vụ công trực tuyến, sử dụng tài khoản định danh điện tử để thực hiện các giao dịch hành chính như thanh toán hóa đơn tiền điện, nước, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội, đồng thời trực tiếp hướng dẫn cho các giáo dân trên địa bàn phường thực hành các bước tải ứng dụng VNeID, thực hiện đăng ký kích hoạt tài khoản định danh xác thực điện tử và sử dụng các tiện ích trên ứng dụng.
Thưa quý vị và các bạn, Ba Tơ là huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi với tổng dân số lên đến 63.000 người, trong đó có 84% là người đồng bào dân tộc Hờ Rê.
Để đề án 06 đạt hiệu quả và tiến độ đề ra, ở thời điểm này, công an các xã miền núi huyện Ba Tơ tăng cường bám bản vùng sâu vùng xa, hỗ trợ người dân cài đặt tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Xã Ba Bích, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Bất kể giờ nào trong ngày, nhận được tin bà con có mặt ở nhà là cán bộ công an xã, tổ công nghệ số cộng đồng đến tận nơi hướng dẫn cài đặt tài khoản định danh điện tử mức độ 2 và tuyên truyền để bà con hiểu được các tiện ích mang lại.
Nhờ sự nỗ lực bám sát địa bàn cơ sở, đến nay xã Ba Bích đạt trên 80% người dân được kích hoạt tài khoản.
Số còn lại thì nó nằm trong.
Cái số là đối với những công dân người ta sử dụng đăng ký sai số điện thoại hoặc là số điện thoại đó người ta đã không còn sử dụng nữa.
Và một cái đặc biệt nữa là trước đây thì công dân là thường hay sử dụng số điện thoại của cha mẹ để mà đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Thì nó sẽ chồng chéo với nhau về trong vấn đề đăng ký.
Trong thời gian tới thì đối với những cái số này thì chúng tôi sẽ cố gắng rà soát và lập danh sách và vận động bà con để cập nhật lại số điện thoại. Huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.

Khó và tận tình hướng dẫn, các tổ công nghệ số cộng đồng gồm công an xã chính quy, công an xã bán chuyên trách, đoàn viên thanh niên đã phát huy hiệu quả trong quá trình thực hiện đề án 06 tại các xã miền núi. Các cái tổ công tác của huyện cũng như của xã thì cái bước đầu tiên vừa các công tác tuyên truyền vận động nhân dân, nhưng cũng là xác định là bây giờ giai đoạn đầu vẫn là cái xác định là cầm tay chỉ việc. Cho nên là đối với công dân mà đến làm việc thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo anh em thực hiện hướng dẫn tận tình cho bà con, cho nhân dân khi mà thực hiện các cái công tác đối với cái định danh điện tử, chuyển đổi số hay là cái hồ sơ về trực tuyến. Thì chính vì vậy cho nên là cái kết quả đạt được thời gian qua nó có những cái kết quả khả quan là vậy.
Đối tượng là thường xuyên lên mạng tìm hiểu các sự kiện văn hóa thể thao, lễ hội tập trung đông người trên cả nước, sau đó đến địa điểm tổ chức lợi dụng sơ hở để thực hiện hành vi phạm tội.
Đáng nói, Lê Văn Anh là đối tượng đã có tới 13 tiền án tiền sự về nhiều tội danh tại địa bàn nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.

Bất ngờ đột kích vào một phòng trọ tại phường Long Bình.
Lực lượng phối hợp trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai và công an phường Long Bình đã bắt một nhóm đang tụ tập bay lắc.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Thị Bích Trâm, Bùi Thị Minh Lý, Nguyễn Thanh Tâm và Phạm Thành Vinh cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với chất ma túy, thu giữ tại hiện trường một gói ma túy đá và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.